Bệnh viện Hùng Vương, thành phố Hồ Chí Minh vừa được Bộ Y tế cho phép triển khai kỹ thuật mang thai hộ vì mục đích nhân đạo.
Đây là bệnh viện thứ ba tại thành phố Hồ Chí Minh được phép thực hiện kỹ thuật y khoa này.
Mang thai hộ được áp dụng trong các trường hợp hiếm muộn vì người vợ không thể mang thai sinh nở.
Do các bệnh lý tim, thận, gan, phổi và bệnh lý sản phụ khoa như không có tử cung.
Bị cắt tử cung do ung thư hay dị dạng bất thường, sảy thai nhiều lần không rõ nguyên nhân.
Làm thụ tinh ống nghiệm nhiều lần nhưng chuyển phôi thất bại. Trứng và tinh trùng.
Để thụ tinh trong ống nghiệm phải là của chính cặp vợ chồng nhờ mang thai hộ.
Người mang thai hộ phải là chị em họ cùng hàng của người nhờ mang thai hộ.
Bệnh viện Hùng Vương là bệnh viện thứ 5 trên toàn quốc được triển khai kỹ thuật mang thai hộ.
Sau Bệnh viện Phụ sản Trung mương Hà Nội, Bệnh viện Đa khoa Trung mương Huế.
Bệnh viện Từ Dũ và Bệnh viện Mỹ Đức tp hcm.